Nay đó là tăng cường hệ miễn dịch cho cơ thể.
Vậy thì hai vị khách mời có thể chia sẻ là.
Hệ miễn dịch có vai trò quan trọng như thế nào đối với cơ thể của chúng ta?
Vâng, xin mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Bạch Mai ạ. Vâng.
Như chúng ta đã biết là chúng ta rất là muốn là mình sống một cuộc sống khỏe mạnh, không bị ốm.
Thì để cho giúp cho cơ thể chúng ta không bị ốm đó.
Thậm chí có thể là những bệnh do nhiễm vi khuẩn hay virus.
Hoặc là cũng nhiều tác nhân khác có thể gây tổn hại đến sức khỏe của chúng ta.
Thì điều rất là quan trọng đó chính là chúng ta phải có một cái hệ miễn dịch khỏe mạnh.
Và cái hệ miễn dịch có nghĩa là một cách rất là đơn giản.
Là một cái hệ thống các cái tế bào trong cơ thể.
Và để làm sao mà đảm bảo cho các bảo vệ cơ thể chúng ta khỏi bị cảm nhiễm.
Trước những tác nhân bất lợi từ bên ngoài.
Và một cách rất là đơn giản là cơ thể chúng ta có rất là nhiều cái hệ thống phòng thủ khác nhau.
Của hệ thống miễn dịch.
Tôi chỉ xin ví dụ như là chúng ta có những cái lá chắn rất là vững chắc.
Ví dụ như là da chẳng hạn.
Thì đấy là một hệ thống phòng thủ để ngăn ngừa các yếu tố gây bệnh.
Không thể nào mà xâm nhập vào trong cơ thể chúng ta được.
Nhưng nếu như mà vi khuẩn xâm nhập được qua da.
Thì chúng ta sẽ đào thải vi khuẩn bằng những cách nào được?
Thì ví dụ như là chúng ta có thể là chúng ta chỉ nước mắt này.
Thì đấy cũng là một cái đáp ứng để chúng ta tống các cái tác nhân gây bệnh ra ngoài.
Thế rồi là các cái niêm mạc mũi của chúng ta thì có những cái dịch nhầy, rồi niêm mạc của đường hô hấp cũng có những cái dịch nhầy.
Và khi mà các cái vi khuẩn mà xâm nhập vào đấy.
Các cái tác nhân gây bệnh xâm nhập vào đấy.
Thì chúng ta có thể là hắt hơi để tống nó ra ngoài này.
Rồi là chúng ta có thể là thậm chí là những cái dịch nhầy đó bao bọc lại cái tác nhân gây bệnh.
Để nó không còn là tác nhân gây bệnh nữa.
Và nếu như mà vượt qua được cả những cái hàng rào ngăn cản ấy.
Thì các cái tác nhân gây bệnh sẽ phải tiếp xúc đầu tiên là đối với một cái hệ miễn dịch gọi là miễn dịch bẩm sinh.
Đó là rất là nhiều các cái tế bào miễn dịch trong cơ thể chúng ta.
Như là tế bào về tế bào bạch cầu.
Rồi là các cái bạch cầu ưa axit, ưa base.
Thì có thể là để mà giúp cho cái việc và bảo vệ cơ thể chúng ta.
Và sau khi mà vi khuẩn vẫn còn các cái tác nhân gây bệnh.
Còn vượt qua được cả cái hàng rào miễn dịch bẩm sinh này.
Thì ngay lập tức thì cái hệ miễn dịch bẩm sinh này sẽ kích hoạt cái miễn dịch gọi là miễn dịch thu được.
Là cái miễn dịch mang cái tính đặc hiệu.
Và nếu như các yếu tố gây bệnh mà đã xâm nhập vào sâu như vậy.
Thì tiếp theo đó để bảo vệ cơ thể chúng ta chống lại các cái tác nhân gây bệnh bên ngoài.
Đó chính là cái hệ miễn dịch thu được.
Sẽ mang cái tính đặc hiệu hơn, lâu dài.
Và thậm chí là có cả trí nhớ miễn dịch nữa.
Để đến lần sau những cái vi khuẩn hay virus đó.
Mà quay trở lại xâm nhập cơ thể chúng ta.
Sẽ được phát huy, sẽ được phát hiện rất là sớm.
Và cái hệ thống miễn dịch thu được ấy.
Sẽ chiến đấu rất là mạnh mẽ để bảo vệ cơ thể chúng ta.
Vâng, nói về cái hệ miễn dịch của cơ thể.
Thì không biết là Phó Giáo sư Tiến sĩ.
Vân Hồng có bổ sung gì thêm?
Để quý vị khán giả có thể hiểu thêm được không ạ?
Vâng, đúng như ý kiến của chị Bạch Mai nói.
Thì tương đối là đầy đủ về cái hệ thống miễn dịch rồi.
Người ta nói rất nhiều đến cái hệ thống miễn dịch bẩm sinh.
Và hệ thống miễn dịch thu được.
Hệ thống miễn dịch bẩm sinh tức là tự trong cơ thể.
Đã có một cái lá chắn bảo vệ đấy rồi.
Tuy nhiên cái miễn dịch bẩm sinh đấy là miễn dịch nó không đặc hiệu.
Cho nên bất kể một cái tác nhân nào từ bên ngoài vào.
Thì hệ thống miễn dịch bẩm sinh đấy đều có thể chống đỡ được.
Với lại những cái tác nhân từ bên ngoài vào.
Mà tác nhân đó là tác nhân gây bệnh.
Tuy nhiên là nếu như mà hệ thống miễn dịch bẩm sinh.
Mà cái khả năng chống đỡ của nó chưa thật đầy đủ.
Thì cái hệ thống miễn dịch thu được cũng sẽ phát huy tác dụng.
Và nó sẽ tạo những cái kháng thể.
Rồi những cái các cái gen miễn dịch để chống đỡ.
Ngoài ra thì còn có những cái hệ thống miễn dịch.
Những cái hàng rào.
Bảo vệ rất là đơn giản thôi.
Như chị Bạch Mai đã nói.
Như là những cái phản ứng của cơ thể.
Như hắt hơi.
Rồi hàng rào của dịch nhầy.
Ở mũi họng.
Thậm chí ở trong ống tiêu hóa.
Thì cũng có như vậy.
Ví dụ như hàng rào bảo vệ của axit.
Ở dạ dày chẳng hạn.
Nó rõ ràng là nó cũng sẽ ngăn chặn tương đối nhiều.
Những cái tác nhân đến theo cái đường ăn uống.
Rồi cái hàng rào bảo vệ.
Ở trên niêm mạc của đường tiêu hóa.
Thì gồm có cái lớp.
Dịch nhầy phủ ở trên bề mặt.
Niêm mạc đường tiêu hóa.
Rồi những cái lông mao.
Ở trên niêm mạc đường tiêu hóa.
Nó làm nhiệm vụ vận chuyển hết.
Tất cả những cái tác nhân.
Xâm nhập vào cơ thể theo đường tiêu hóa.
Và đào thải ra ngoài đường tiêu hóa.
Như vậy thì một hệ miễn dịch tốt.
Thì chúng ta cần có những yếu tố như thế nào ạ?
Một hệ miễn dịch mà đầy đủ.
Thì nó sẽ phát huy tác dụng.
Khi mà có những cái tác nhân gây bệnh.
Xâm nhập từ bên ngoài vào.
Còn nếu như là khi hệ miễn dịch suy yếu.
Ví dụ như trong bệnh lý của nhiễm HIV chẳng hạn.
Đó là một trong những cái bệnh.
Mà tấn công rất là mạnh mẽ vào hệ miễn dịch.
Và làm cho hệ thống miễn dịch suy yếu.
Gây ra tình trạng suy giảm miễn dịch.
Rồi việc sử dụng quá là nhiều.
Những cái thuốc rồi hóa chất.
Nó gây ra suy giảm miễn dịch.
Khi suy giảm miễn dịch rồi.
Thì những cái yếu tố tác nhân.
Tấn công vào cơ thể.
Thì miễn dịch sẽ không được bảo vệ.
Không chống đỡ.
Được với tác nhân đấy.
Và đương nhiên là những cái tác nhân.
Có thể là vi khuẩn, virus, nấm.
Rồi những cái hóa chất độc hại.
Nó sẽ gây bệnh cho các cái cơ quan đích.
Mà nó xâm nhập vào.
Và một cái.
Phần nữa đó là.
Nếu hệ thống miễn dịch bẩm sinh của cơ thể.
Mà hoàn hảo.
Thì còn có một cái lá chắn nữa.
Là hệ thống miễn dịch thu được.
Hệ thống miễn dịch thu được.
Nó phải nhận diện được cái tác nhân đấy.
Và sản xuất ra.
hệ thống miễn dịch thu được

Cái tác nhân.
Tuy nhiên nếu như nó không nhận diện được.
Cái tác nhân và nó không sản xuất ra được.
Thì cũng sẽ làm cho.
Cơ thể sẽ không tiêu diệt được.
Cái tác nhân gây bệnh từ bên ngoài.
Vâng.